Bà con nhân dân các bản ở huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào có thêm niềm vui khi được các y bác sĩ Bệnh viện Quân y 4 sang thăm khám bệnh, cấp thuốc miễn phí.
Bản Mường Muôn, huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, mấy ngày hôm nay rộn ràng hơn thường lệ.
Bà con trên bản dưới bản cùng nhau đến các địa điểm tập trung để đến nơi bộ đội của Bệnh viện Quân y 4 khám bệnh.
Dọc theo trục đường chính từ trung tâm bản đến trường học, bà con đi lại nhộn nhịp.
Bà con dân bản rất là vui khi có đoàn cán bộ Bệnh viện Quân y 4, Cục Hậu cần Quân khu 4 sang khám bệnh, vì từ trước đến giờ chưa có đoàn khám chữa bệnh nào đến đây khám bệnh.
Đặc biệt là đoàn nước ngoài.
Để công tác khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí giúp đỡ bà con nhân dân huyện Viêng Thong, nước bạn Lào, đảm bảo chất lượng và hiệu quả.
Có gần 800 lượt bà con nhân dân đến khám bệnh, được cấp thuốc miễn phí và nhận quà giá trị hơn 200 triệu đồng.
Do làm tốt công tác chuẩn bị, đặc biệt là cái phối hợp hiệp đồng.
Nhất là cái phối hợp hiệp đồng với.
Chính quyền địa phương huyện Viêng Thong cũng như là Sở Y tế của tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Cho nên là trong cái đợt công tác này, bà con nhân dân trên địa bàn thì số lượng thăm khám rất là đông.
Từ người già cho đến trẻ nhỏ, cho đến cả các đồng chí là thường vụ huyện ủy huyện.
Viên Thon cũng đến thăm khám.
Thay mặt bà con nhân dân huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Say, tôi cảm ơn quân khu 4 trong thời gian qua.
Đã giúp đỡ bà con nhân dân các bản của huyện nhiều việc làm ý nghĩa, đặc biệt trong dịp Tết cổ truyền dân tộc năm nay.
Hôm nay hình ảnh bộ đội Việt Nam lại sáng lên trong niềm vui đón Tết cổ truyền Bunpimay.
Điều mà họ vui hơn là tình cảm của bộ đội Việt Nam dành cho họ.
Luôn sắc son thủy chung như tình hữu nghị đoàn kết giữa Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.